Các yêu cầu kỹ thuật, hàng rào kỹ thuật gây khó khăn cho các doanh nghiệp xuất khẩu. Tuy nhiên, tại Việt Nam đã có những doanh nghiệp nỗ lực đáp ứng các tiêu chuẩn đó và đạt được những thành công nhất định trong việc giành thị phần tại thị trường nước ngoài.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk là một ví dụ.
Bắt đầu xuất khẩu sữa từ những năm 1997, đến nay Vinamilk đã có mặt tại hơn 40 quốc gia trên thế giới.
Theo lãnh đạo doanh nghiệp này, với sản phẩm sữa, mỗi thị trường lại có những quy định riêng về kỹ thuật.
Mặc dù các thông tin là công khai nhưng để đáp ứng được các tiêu chuẩn này thật sự không dễ dàng, tại vì đó là những.
Thị trường mà gọi là thị trường đã phát triển thì yêu cầu rất cao về các chỉ tiêu dinh dưỡng, các chỉ tiêu an toàn họ đặt ra rất cao.
Thành thử ra để đáp ứng được thì chúng ta phải đầu tư những nhà máy trang thiết bị hiện đại, huấn luyện con người, chọn nguồn nguyên liệu cho phù hợp với lại cái yêu cầu của họ thì mới có thể xuất khẩu sản phẩm vào trong cái thị trường như vậy được.
Mới đây nhất, tháng 10 năm 2019, sữa Vinamilk cũng nằm trong lô sữa đầu tiên của Việt Nam xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Để đáp ứng các yêu cầu về kỹ thuật, tháng 8 năm 2018, Bộ Nông nghiệp Trung Quốc đã cử phái đoàn kiểm tra 10 nhà máy của Vinamilk tại Việt Nam.
Tháng 9 năm 2019, phía Trung Quốc cấp cho Vinamilk một mã số xuất khẩu. Từ mã số đó, Vinamilk mới bắt đầu in bao bì đóng gói và đóng hàng xuất đi theo đúng quy định.
Họ sẽ đánh giá các cơ sở sản xuất của Vinamilk trên hồ sơ và họ qua đánh giá trực tiếp.
Nếu mà đạt yêu cầu thì họ sẽ cấp cho chúng ta một cái code.
Tức là nhà máy đó được quyền xuất khẩu vào theo một cái mã số.
Theo cập nhật của Tổng cục Hải quan, Việt Nam đã có quan hệ thương mại với trên 200 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Việc cập nhật thông tin của chừng đó quốc gia đối với từng mặt hàng là một khối lượng công việc khổng lồ.
Đó là chưa kể các tiêu chuẩn kỹ thuật này có xu hướng ngày càng gia tăng.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp tiếp cận các yêu cầu và tiêu chuẩn kỹ thuật của các nước trên thế giới.
Từ năm 2003, Bộ Khoa học và Công nghệ đã cho thành lập Văn phòng thông báo và hỏi đáp về tiêu chuẩn đo lường chất lượng, gọi tắt là Văn phòng TBT Việt Nam.
Đến nay đã có 12 bộ và 57 sở khoa học và công nghệ của các tỉnh thành có thành lập các văn phòng TBT tương tự.
Như đúng tên gọi của nó, chức năng đầu tiên của các văn phòng TBT này là thông báo và hỏi đáp các thông tin liên quan đến tiêu chuẩn đo lường chất lượng và hàng rào kỹ thuật.
Tuy nhiên, có thể nói, các thông tin cũng như nhận thức đúng đắn về rào cản kỹ thuật vẫn chưa được hình thành ở một số đông doanh nghiệp.
Đại bộ phận các doanh nghiệp trong nước, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, một mặt than phiền về tình trạng thiếu thông tin.
Nhưng mặt khác lại thiếu hưởng ứng trước các hội thảo hay tập huấn do cơ quan nhà nước tổ chức.

nhưng mặt khác lại thiếu hưởng trước các hội thảo hay tập huấn do cơ quan nhà nước tổ chức
Cái công tác pháp chế của doanh nghiệp, đặc biệt là các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ, nó thiếu cái sự trang bị kiến thức pháp luật về kinh doanh và thiếu cái tầm nhìn. Vai trò của.
Doanh nghiệp trong việc xây dựng tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật và thủ tục đánh giá sự phù hợp trong nước rất quan.
Trọng. Doanh nghiệp cần tận dụng quyền lợi này của mình để tham gia đóng góp ý kiến.
Trong trường hợp những biện pháp TBT trong tương lai có thể sẽ cản trở hoạt động xuất nhập khẩu của mình tới các thị trường nước ngoài.
Gây ra tổn thất chi phí, thời gian.
Mặt khác, việc tiếp cận thông tin sớm và tìm hiểu về biện pháp TBT đang xây dựng và sẽ ban hành trong tương lai.
Cũng giúp doanh nghiệp chủ động chuẩn bị cho việc đáp ứng quy định khi xuất khẩu hàng hóa.
Ví dụ chủ động thay đổi cơ cấu sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm, thực hiện các thử nghiệm.
Chứng nhận cho sản phẩm hàng hóa theo yêu cầu, tránh các chi phí phát sinh trong quá trình xuất khẩu.
Việc tham gia tích cực vào quá trình xây dựng tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật và thủ tục đánh giá sự phù hợp của nước ngoài.
Thông qua đóng góp ý kiến cho các biện pháp TBT đối với sản phẩm, hàng hóa trong lĩnh vực sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp sẽ giúp cho doanh nghiệp phần nào tự dỡ bỏ rào cản ngay từ khi những rào cản này chưa hình thành.
Giúp doanh nghiệp không bị động khi xuất khẩu.
Không nên vì lý do mà hàng rào cao quá, hàng trong nước không thực hiện được.
Chúng ta phải đẩy cao lên để bắt buộc các cái doanh nghiệp trong nước người ta phải sản xuất những hàng chất lượng cao thôi.
Chứ chúng ta cứ mãi là những cái doanh nghiệp sản xuất chất lượng thấp mà chúng ta cứ duy trì như thế.
Thì giống như con hư mà cũng rất là nương chiều nó thì nó không thể nào thành người lớn được.
Rõ ràng là chúng ta phải bắt buộc có những nhu cầu cao, những tiêu chuẩn cao để các doanh nghiệp ta phấn đấu.
người ta làm được người ta làm người ta không làm được người ta kiếm chuyện khác người ta làm
Chứ không nên ưu đãi cho người ta làm.
Những sản phẩm kém chất lượng.
Mặc dù tiêu chuẩn là tự nguyện áp dụng theo Hiệp định TBT WTO và luật tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật của Việt Nam.
Nhưng đây là nền tảng quan trọng để xây dựng quy chuẩn kỹ thuật và thủ tục đánh giá sự phù hợp.
Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật năm 2006 cũng khuyến khích các tổ chức.
Cá nhân tham gia xây dựng và áp dụng tiêu chuẩn và thừa nhận tiêu chuẩn được xây dựng dựa trên nhiều căn cứ.
Trong đó có tiêu chuẩn quốc tế, tiêu chuẩn khu vực và tiêu chuẩn nước ngoài.
Bên cạnh quy chuẩn kỹ thuật và thủ tục đánh giá sự phù hợp, doanh nghiệp cũng cần quan tâm tìm hiểu các tiêu chuẩn trong lĩnh vực sản xuất.
Kinh doanh của mình và chủ động tham gia đóng góp ý kiến cho các dự thảo tiêu chuẩn liên quan trong nước và nước ngoài.
Như vậy, các rào cản kỹ thuật trong tương lai có thể ảnh hưởng tới doanh nghiệp cũng sẽ được gỡ bỏ từ sớm.
Tuy nhiên, điều quan trọng là các doanh nghiệp của Việt Nam cần tự nâng cao năng lực, nâng cao chất lượng sản phẩm, phù hợp với hệ thống tiêu chuẩn phổ biến trên thế giới.